Và các bạn trong khung giờ quen thuộc của chương trình Alo 114, chương trình chuyên biệt về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ do truyền hình Công an Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an thực hiện. Thưa quý vị và các bạn, ngay trong tháng 5 vừa qua, tại Hà Nội và nhiều tỉnh thành khác trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ cháy kho, nhà xưởng sản xuất gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản. Thời điểm hiện nay.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
An toàn cháy nổ là rất cấp thiết. Trong chuyên mục tiêu điểm ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập nội dung này. Còn ngay sau đây sẽ là thông tin về tình hình cháy nổ trên cả nước trong tuần vừa qua. Tại Khánh Hòa, tối ngày 6 tháng 6, tại khu vực đèo Khánh Lê đã xảy ra vụ cháy xe khách giường nằm khiến 44 hành khách trên xe hoảng loạn.
Vào thời điểm này, chiếc xe khách 44 chỗ do ông Đinh Tài ở Lâm Đồng điều khiển lưu thông hướng Đà Lạt Nha Trang.
Khi đến khu vực đèo Khánh Lê, chiếc xe bỗng nhiên bốc cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, dập tắt đám cháy sau 1 giờ đồng hồ.
Tại hiện trường, chiếc ô tô đã bị cháy rụi hoàn toàn.
Toàn bộ hành khách đã kịp rời xe nên không có thương vong về người.
Nguyên nhân cháy được xác định là do nổ lốp bánh xe phía sau gây cháy xe.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vào lúc 9 h 30 phút ngày 6 tháng 6.
Một nhà xưởng chứa lốp xe cũ tại khu vực phường An Phú Đông, quận 12 bốc cháy ngùn ngụt, tạo cột khói cao hàng trăm mét.
Lực lượng chức năng đã khẩn trương điều động các cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện tham gia dập lửa.
Tuy nhiên, do lốp ô tô là vật liệu dễ cháy, kèm gió to trong thời tiết nóng bức nên việc khống chế ngọn lửa gặp nhiều khó khăn.
Đến 12 giờ trưa cùng ngày, đám cháy mới cơ bản được khống chế.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 5 tháng 6 tại công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Sin Việt Nam, xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra cháy lớn.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai nhanh chóng triển khai người và phương tiện chữa cháy xuống hiện trường để tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Đến 17 h 30 phút, đám cháy đã được lực lượng chức năng dập tắt.
Được biết sự cố cháy xuất phát từ một cỗ máy bên trong nhà xưởng rồi lan ra.
Vụ cháy may mắn không gây thiệt hại về người, nhưng nhiều tài sản đã bị thiêu rụi. 3 giờ 20 phút sáng ngày 25 tháng 4, một vụ cháy xảy ra tại nhà xưởng cắt vải tại xã Hợp Thanh, huyện Mỹ Đức, khiến một người tử vong. 4 giờ 15 phút ngày.

bốn h mười năm phút ngày một tháng năm cháy sửa sản xuất vô
một vụ cháy của công ty trách nhiệm hữu hạn hải nam tại hồn yên viên xã yên viên huyện gia lâm

mười một h ba mươi phút ngày mười năm tháng năm cháy xảy ra tại công ty phúc hình hữu hạn xây dựng vật liệu mới hoàng thành xã trường châu huyện đa phượng thành phố hà nội

trước những diễn biến phức tạp của tình hình cháy nổ loại hình kho sưởng xảy ra trong thời gian vừa qua

Việc ngày hôm nay thì sẽ rút ra được một số những cái vấn đề, ví dụ như là đối với những.